Bộ Ngoại giao Nga vào ngày hôm nay thông báo Moscow đã quyết định trục xuất 5 nhân viên ngoại giao Bồ Đào Nha.
Để trả đũa cho việc Lisbon ra lệnh trục xuất 10 nhà ngoại giao Nga hồi tháng trước.
Động thái trên nằm trong chuỗi hành động trả đũa của Moscow sau khi các quốc gia châu Âu trục xuất hơn 300 nhân viên ngoại giao.
Làm việc tại các đại sứ quán của Nga do Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine hôm 24 tháng 2 vừa qua.
Bộ Ngoại giao Nga yêu cầu những người này phải rời khỏi nước Nga trong vòng 14 ngày kể từ khi nhận được công hàm.
Trước đó một ngày, Nga đã tuyên bố trục xuất tổng cộng 85 nhân viên đại sứ quán của Pháp, Tây Ban Nha và Italia.
Nhằm đáp trả hành động tương tự từ ba quốc gia này.